Tại khu kinh tế Nhân Hội, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, công ty cổ phần Fujiwara Bình Định vừa tổ chức lễ khởi công nhà máy điện mặt trời và điện Fujiwara Bình Định.
Dự án nhà máy điện mặt trời và điện gió Furiwara Bình Định được khởi công xây dựng trên diện tích 60 hectare với tổng mức đầu tư hơn 1.400 tỷ đồng.
Dự án sẽ có thời gian hoạt động 50 năm kể từ ngày được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Đây là dự án xây dựng nhà máy điện mặt trời kết hợp với điện gió có công suất 100.
MW. Giai đoạn 1 sẽ xây dựng nhà máy điện mặt trời với công suất 50 MW, dự kiến hoàn thành và đi vào hoạt động vào tháng 2 năm.
Giai đoạn 2 xây dựng nhà máy phát điện từ năng lượng gió với công suất 50 MW, dự kiến nhà máy này hòa vào lưới điện quốc gia vào tháng 2 năm 2020.
Dự án này hoàn thành sẽ thúc đẩy chương trình phát triển nguồn năng lượng sạch của Việt Nam, góp phần tăng thêm nguồn điện cho lưới điện quốc gia, trực tiếp phục vụ cho khu kinh tế Nhơn Hội.